Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành triệt phá đường dây số đề với quy mô lớn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiền, chú phường An Khê.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức số đề và đã bắt giữ Hiền cùng Nguyễn Thị Thu Anh, chú quận Hải Châu.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm có 5 người cầm cái.
Thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Nguyễn Hữu Toàn, 23 tuổi, chú quận Hải Châu, được thuê để nhận tịch, tổng hợp, đối chiếu kết quả xổ số. Thì nhắn tin nhóm á, thì sẽ ra.
Và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày cho các nhà cái.
Mọi giao dịch đều được các đối tượng chuyển khoản ngân hàng.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng, tổng số tiền ước tính là trên 3 tỷ đồng.